Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng đoạn đường vắng vẻ, nạn nhân điều khiển xe một mình.
Hai đối tượng tuy còn rất nhỏ tuổi nhưng hết sức manh động và liều lĩnh đã ra tay thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Thế nhưng với sự đồng lòng của đông đảo người dân xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Cuối cùng thì các đối tượng đã bị bắt giữ cùng với tang vật vừa cướp được và dẫn giải về trụ sở công an để giải quyết.
Theo lời trình bày của chị Trần Bé Hai, trú tại ấp Thạnh Điền, xã Lý Văn Lâm, bị hại trong vụ cướp.
Vào đêm ngày 8 tháng 2, trên đường về nhà, chị phát hiện có hai thanh niên điều khiển xe mô tô chạy bám theo chị một đoạn đường dài.
Đi đến đoạn đường vắng, hai thanh niên ấy bất ngờ ép xe giật lấy túi sách của chị để trên xe.
Dừng xe lại, định móc điện thoại ra gọi cho cậu lại rước, thì quay xe, quay nhìn lại thì không thấy hai thằng đó, cho nên là tự chạy về luôn, không có nhờ cậu rước. Chạy về tới đoạn đường này là bị giật túi xách. Sau đó giật thì có la lên là cướp, rồi chạy vừa la nhưng mà vừa chạy theo.
Nghe tiếng chi hô của bị hại, một số người dân ở xung quanh khu vực trên đã dùng nhiều loại phương tiện đuổi theo, tổ chức vây bắt các đối tượng cướp.
Mặc dù bị bao vây nhưng hai tên hết sức liều lĩnh và manh động, chạy xe với tốc độ cao vào những đoạn đường vắng.
Tuy nhiên, bằng sự quyết tâm và truy đuổi gần chục km, cả hai đã bị người dân tóm gọn cùng tang vật.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng cướp khai nhận tên là Quách Đỗ Vĩnh Thịnh và Thái Trung Kiệt, cùng trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Vào đêm ngày 8 tháng 2, sau khi uống cà phê, cả hai điều khiển xe mô tô và phát hiện chị Trần Bé Hai đi một mình.
nên đã thực hiện hành vi chữa bệnh
Cướp giật túi xách bên trong có nhiều tài sản của chị Hai nhằm mục đích kiếm tiền tiêu xài.
Thịnh hiện đang là học sinh, còn Kiệt đang học nghề sửa xe.
Cái tới cầu Gành Hào, cái mới thấy cái giỏ xách, mới nảy sinh cái định là giật cái giỏ xách đó.
Xong mới theo cái chị đó tới hẻm, tới đường Minh Phú.
Đi qua vừa vào hẻm Minh Phú được một đoạn thấy vắng cho nên giật cái giỏ xách.
Hiện hai đối tượng cướp giật tài sản đã được chuyển giao về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Tinh thần dũng cảm, quyết tâm vây bắt tội phạm cướp giật liều lĩnh đến cùng của nhân dân xã Lý Văn Lâm.
đáng được ghi nhận và điền hình